Một đối tượng vận chuyển trái phép 4 kg ma túy tổng hợp tại khu vực thành phố Móng Cái vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh phát hiện bắt giữ. Đối tượng tên Bùi Thị Hà, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại Lục Ngạn, Bắc Giang, là phụ nữ Việt Nam lấy chồng Trung Quốc, hiện trú tại Quảng Tây, Trung Quốc. Đối tượng nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam, trên người mang theo 4 túi ni lông chứa hạt tinh thể màu trắng, kiểm nghiệm xác định là ma túy tổng hợp methamphetamine có trọng lượng 4 kg.
Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh đang hoàn thiện hồ sơ bàn giao đối tượng cho lực lượng công an xử lý.
Hà Tĩnh có 145 km đường biên giới giáp với nước bạn Lào, có cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và rất nhiều tuyến tiểu ngạch.
Triệt để khai thác lợi thế này, bọn tội phạm buôn bán, vận chuyển ma túy đã vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, từ đây trung chuyển đi tiêu thụ ở các nơi khác.
Hoạt động này ngày càng tinh vi và phức tạp, các đối tượng ngày một liều lĩnh hơn, sẵn sàng dùng vũ khí nóng để chống trả quyết.
Liệt khi bị truy bắt, khiến cuộc chiến chống tội phạm ma túy chưa khi nào bớt cam go quyết liệt, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thời gian gần đây, ma túy từ nước ngoài được đưa về tập kết ở Lào, từ đó vận chuyển đến các nước thứ ba, trong đó một lượng lớn được đưa vào Việt Nam.
Tuyến biên giới tỉnh Hà Tĩnh, Bô Ly Khăm Say Lào là một trong những tuyến chính được các đối tượng buôn bán vận chuyển chất ma túy lựa chọn với nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi, kín kẽ.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã phối hợp với công an các tỉnh của nước bạn Lào bắt giữ 5 vụ, 10 đối tượng.
Tăng vật thu giữ là 91 bánh heroin, 5 kg cần sa, hơn 61.000 viên ma túy tổng hợp, 7 xe ô tô các loại.
Điển hình, ngày 3 tháng 1 năm 2016, đấu tranh thắng lợi chuyên án 469 LV, bắt 5 đối tượng, thu 91 bánh heroin, 35.800 viên ma túy tổng hợp, 4 xe ô tô.
Thời gian qua, chúng tôi đã phối hợp rất hiệu quả với lực lượng biên phòng Hà Tĩnh trong đấu tranh với tội phạm ma túy.
Nhiều chuyên án được triệt phá, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh rất kinh nghiệm đấu tranh với loại tội phạm này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp đấu tranh, ngăn chặn. Dù tội phạm ma túy có nhiều đến đâu, chúng tôi sẽ quét sạch.
nhiều chuyên án được triệt phá lực lượng biên phòng hà tĩnh rất kinh nghiệm đấu tranh với loại tội phạm này
Trước những thủ đoạn này, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh thường xuyên tăng cường lực lượng, phối hợp với lực lượng hải quan, kết hợp việc kiểm soát nghiêm ngặt tại khu vực cửa khẩu, Này chưa hai xe này chưa. khoanh vùng, bám nắm địa bàn, bám đối tượng.
Thì chúng tôi cũng xác định cái việc mà phối kết hợp với các cái lực lượng chức năng trên địa bàn, đặc biệt là cái lực lượng bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo là hết sức quan trọng.
Chúng tôi thường xuyên thông qua công tác kiểm tra kiểm soát tại cửa khẩu, cung cấp thông tin về các đối tượng.
Cũng như là các loại hình hàng hóa.
chúng tôi cũng xác định việc phối hợp với các lực lượng bộ đội biên phòng cửa khẩu của tqd là hình sự quan trọng
chúng tôi cũng xác định việc phối hợp với các lực lượng bộ đội biên phòng cửa khẩu của tqd là hình sự quan trọng